Công an tỉnh Lào Cai vừa tiến hành bàn giao 10 đối tượng người Trung Quốc cho Cục Công an huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Những đối tượng này bị công an Lào Cai bắt giữ có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Trong số 10 đối tượng bị bắt giữ thì Ngô Tùng là người cầm đầu.
Nhóm này đã gây ra 200 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng Internet tại 12 tỉnh, thành phố ở Trung Quốc.
Với thủ đoạn dùng sim Trung Quốc sử dụng mạng wifi tại Việt Nam để giao bán hóa chất methanol trên mạng.
Từ đây các công ty cá nhân tại Trung Quốc sẽ liên lạc để mua hàng.
Tuy nhiên, khi nhận được tiền, các đối tượng sẽ cắt mọi liên lạc với người mua.
Qua tài liệu thu thập được, Cục Công an Hà Khẩu đã có công văn trao đổi với Công an tỉnh Lào Cai đề nghị phối hợp bắt giữ nhóm đối tượng.
Công an tỉnh Lào Cai đã tạm giữ 44 điện thoại di động, hơn 4.000 nhân dân tệ, 10 sim điện thoại và 23 thiết bị phát sóng wifi cùng nhiều tang vật khác.